Nhận lời mời của Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Ấn Độ Mohamed Hamid Ansari.
Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Ấn Độ Sumitra Mahajan, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu sẽ thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ.
Từ ngày tám đến ngày 11 tháng 12 năm 2015.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng để làm sâu sắc thêm quan hệ giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Cụ thể hóa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Cộng hòa Ấn Độ có nền kinh tế mới nổi trên thế giới, có diện tích rộng lớn.
Tài nguyên thiên nhiên phong phú, tiềm lực kinh tế và trình độ khoa học công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Tổng GDP năm 2015 đạt 2.180 tỷ đô la.
Trong chính sách hướng đông, chính sách ngoại giao chiến lược của Ấn Độ.
Việt Nam được xem là một trong những trụ cột quan trọng.
Việt Nam và Ấn Độ có mối quan hệ hữu nghị truyền thống gắn bó lâu đời.
Được các thế hệ lãnh đạo hai nước gìn giữ, vun đắp và liên tục phát triển lên tầm cao mới.
Từ những năm 50 của thế kỷ trước, Chủ tịch Hồ Chí Minh và Thủ tướng Jawaharlal Nehru.
Đã khẳng định tình hữu nghị thủy chung của hai dân tộc.
Thủ tướng Ấn Độ Jawaharlal Nehru là một trong những vị khách quốc tế đầu tiên đến thăm Việt Nam.
Ngay sau khi Việt Nam giành thắng lợi trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp năm Soon after, the distinguished guest goes to inspect the special
Năm 1958, Chủ tịch Hồ Chí Minh thăm Ấn Độ và một năm sau, Tổng thống Ấn Độ thăm Việt Nam.
Tháng 1 năm 1972, Việt Nam và Ấn Độ thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mở ra một chương mới trong quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai nước.
Tháng 7 năm 2007, Ấn Độ và Việt Nam chính thức thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Trong những năm gần đây, mối quan hệ Việt Nam Ấn Độ ngày càng phát triển hơn.
Khi có ngày càng nhiều cuộc tiếp xúc cấp cao giữa lãnh đạo hai nước.
Và gần đây nhất là vào tháng 9 năm 2016, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã thăm chính thức Việt Nam.
Và hai bên chính thức đưa mối quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Hiện Ấn Độ đã trở thành một trong 10 đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Kim ngạch thương mại hai chiều 9 tháng đầu năm 2016 đạt 3,9 tỷ đô la Mỹ.
Hai bên đang hướng tới mục tiêu 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Ấn Độ đứng thứ 28 trong số 116 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Về giáo dục đào tạo, Ấn Độ đang giúp Việt Nam đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trên nhiều lĩnh vực như công nghệ thông tin, kinh tế, luật, tiếng Anh.
Thông qua nhiều học bổng ngắn hạn và dài hạn.
Quan hệ giữa các cơ quan lập pháp hai nước trong những năm qua được củng cố và phát triển tích cực.
Góp phần quan trọng phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Ấn Độ và Việt Nam.
Tại các diễn đàn liên nghị viện quốc tế và khu vực.
Các đoàn đại biểu quốc hội của hai nước đã chia sẻ và ủng hộ những quan điểm.
Đã được lãnh đạo hai nước thống nhất về tình hình quốc tế, đặc biệt là quan điểm về Biển Đông.
Quốc hội Ấn Độ đã ủng hộ Quốc hội Việt Nam đăng cai Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới lần thứ 130.
IPU 132 vào tháng 3 năm 2015 và Chủ tịch Quốc hội Ấn Độ đã dẫn đầu đoàn đại biểu Nghị viện Ấn Độ tham dự đại hội đồng.